Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Tổng Giám đốc điều hành Ngân hàng Thế giới World Bank, bà Kristalina E. Georgieva.
Chúc mừng bà Kristalina Georgieva nhận nhiệm vụ Tổng Giám đốc điều hành Ngân hàng Thế giới.
Thủ tướng hy vọng bà sẽ đạt nhiều thành công trên cương vị mới.
Thủ tướng đánh giá cao vai trò của Ngân hàng Thế giới đối với sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam, nhất là trong xóa đói giảm nghèo.
Thủ tướng cho biết trong giai đoạn 5 năm tới có ý nghĩa đặc biệt quan trọng đối với sự phát triển của Việt Nam.
Với mục tiêu hàng đầu là ổn định kinh tế vĩ mô, đẩy mạnh thực hiện các đột phá chiến lược, cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng.
Bảo đảm an sinh xã hội, chủ động ứng phó biến đổi khí hậu, phấn đấu đạt mức tăng trưởng bình quân 6,5 đến 7% giai đoạn hai nghìn.
Tuy nhiên, Việt Nam còn gặp nhiều khó khăn, thách thức trong quá trình hội nhập và phát triển kinh tế.
Và là nước chịu ảnh hưởng nặng nề của biến đổi khí hậu, nước biển dâng nên rất cần sự hỗ trợ của cộng đồng tài trợ nói chung.
Và Ngân hàng Thế giới nói riêng để giúp Việt Nam thực hiện thành công các mục tiêu đề ra.
Thủ tướng đề nghị Ngân hàng Thế giới cung cấp, hỗ trợ Việt Nam ổn định kinh tế vĩ mô và thực hiện các giải pháp tái cơ cấu kinh tế trong ba lĩnh vực trọng tâm.
Thủ tướng cho biết các cơ quan của Việt Nam sẽ tiếp tục phối hợp với Ngân hàng Thế giới để sớm hoàn thiện tài liệu quan trọng này.
Bày tỏ ấn tượng khi đến thăm và chứng kiến những tiến bộ mà Việt Nam đã đạt được, bà Kristalina Georgieva nhận định thành công của Việt Nam là kết quả của các chính sách tốt.
Tổng giám đốc điều hành Ngân hàng Thế giới cảm ơn sự hợp tác chặt chẽ của chính phủ, các cơ quan chức năng của Việt Nam đối với Ngân hàng Thế giới.
Và mong đợi hai bên tiếp tục tinh thần hợp tác này trong tương lai.
Ngân hàng Thế giới đề nghị Chính phủ Việt Nam tiếp tục quan tâm, chỉ đạo để làm sao các nguồn lực phân bổ cho các dự án kịp thời, không bị gián đoạn trong triển khai.
Bà Kristalina Georgieva cho biết sẽ giao nhiệm vụ cho Giám đốc Quốc gia Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam làm việc chặt chẽ với các cơ quan chức năng của Việt Nam để giải quyết mọi vấn đề nảy sinh.